Trong thời gian vừa qua, tại nhiều địa phương đã có một số người mắc bệnh Whitmore.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra những khuyến cáo để người dân chủ động phòng chống bệnh này.
Whitmore là một căn bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm được truyền từ môi trường vào cơ thể người.
Qua các vết thương ngoài da hoặc do hít, uống nước có vi khuẩn.
Theo các bác sĩ, vì có sẵn trong bùn đất nên bất cứ ai cũng có nguy cơ mắc bệnh này khi tiếp xúc.
Nhưng vi khuẩn thường gây bệnh với những người mắc bệnh mãn tính, hệ miễn dịch suy giảm.
Biện pháp dự phòng cơ bản nhất vẫn là che chắn tốt đường hô hấp trong môi trường khói bụi.
Tăng cường biện pháp phòng hộ trong lao động sinh hoạt, tránh để ra bàn chân, bàn tay.
Các bộ phận trong cơ thể tiếp xúc với đất bẩn.
Khi nghi ngờ nhiễm bệnh cần đến cơ sở y tế để được tư vấn, xét nghiệm xác định nhiễm vi khuẩn và điều trị kịp thời.